Trong chuyến công tác tại tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đã đi thăm một số mô hình dân vận khéo gắn với sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Trên địa bàn xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Tại những nơi đến thăm, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao hiệu quả các mô hình sản xuất tiên tiến.
Hiện đại của doanh nghiệp và nhà nông, góp phần đổi mới mối quan hệ sản xuất.
Đóng góp vào sự phát triển của nền nông nghiệp địa phương.
Đồng chí nhấn mạnh địa phương cần tăng cường hơn nữa các chương trình, giải pháp.
Để hỗ trợ nhà nông, doanh nghiệp tăng cường xây dựng các mô hình dân vận khéo.
Trong xây dựng nông thôn mới, từng bước nâng cao đời sống nhân dân trên địa bàn.